Ngày hôm qua, máy bay của quân đội Mỹ và lực lượng phòng vệ Nhật Bản đã diễn tập chung trên biển Nhật Bản.
Động thái trên diễn ra chỉ một ngày sau khi phía Triều Tiên đã bắn thử ba tên lửa đạn đạo.
Theo lực lượng phòng vệ Nhật Bản, 8 máy bay gồm 4 máy bay phản lực F-16 của Mỹ và 4 máy bay chiến đấu F-15 của Nhật Bản.
Đã cất cánh từ căn cứ ở Nhật Bản tham gia cuộc diễn tập nhằm xác nhận tư thế sẵn sàng chiến đấu.
Trong khi đó, quân đội Mỹ cho biết hoạt động diễn tập chung trên nhằm thể hiện khả năng phối hợp hành động giữa quân đội hai nước.
Ngăn chặn và chống lại các mối đe dọa trong khu vực.
Theo giới quan sát, cuộc diễn tập Mỹ-Nhật Bản còn nhằm biểu dương sức mạnh quân sự sau khi vào sáng ngày 25 tháng.
Năm, Triều Tiên đã phóng 3 tên lửa đạn đạo về phía vùng biển phía đông của nước này, trong đó dường như có một tên lửa đạn đạo liên lục địa.